Chiến dịch quân sự của Israel tiếp tục diễn ra trên khắp Gaza vào hôm 10 tháng 12 và đây cũng là ngày thứ 65 Israel tấn công giải đất này.
Giao tranh ác liệt đã khiến cho 297 người đã thiệt mạng và trên 550 người khác bị thương chỉ trong 24 giờ, trong bối cảnh lực lượng Hamas và Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu cảnh báo lẫn nhau.
Như vậy là số người tử vong kể từ khi xung đột Israel-Hamas bùng phát vào ngày 7 tháng 10 là trên 18.000 người, phần lớn trong đó là phụ nữ và trẻ em.
Thủ tướng Israel nhấn mạnh cuộc chiến vẫn tiếp diễn nhưng đã bắt đầu hồi kết đối với Hamas. Mọi chuyện đã kết thúc và các tay súng Hamas nên đầu hàng.
Trong khi đó, cánh vũ trang của phong trào Hamas tuyên bố Israel sẽ không thể giải cứu được bất cứ con tin nào trừ khi nước này tham gia vào các cuộc đàm phán về thỏa thuận trao đổi có điều kiện.
Hiện vẫn còn 137 con tin tại Gaza. Trong khi đó, thì khoảng 7.000 người Palestine đang ở trong các nhà tù của Israel.
Trong một diễn biến liên quan, giới chức ngoại giao cho biết.
Đại hội đồng Liên Hợp Quốc sẽ nhóm họp vào ngày 12 tháng 12 để thảo luận về cuộc khủng hoảng nhân đạo ở dải Gaza.
Sau khi Mỹ vào tuần trước phủ quyết nghị quyết của Hội đồng Bảo an về một lệnh ngừng bắn giữa Israel và Hamas ở vùng đất này.
Nguồn tin cho hay Đại hội đồng Liên Hợp Quốc với các nghị quyết không mang tính ràng buộc có thể bỏ phiếu về một văn bản dẫn tới lệnh ngừng bắn tại cuộc họp này.